Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ năm ngày 16 tháng 12.
Mở đầu sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao, Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Công an quận Hải Châu.
Vừa làm rõ và bắt giữ nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen cho vai lãi nặng với lãi suất từ 146% đến 304% một năm.
Ba đối tượng chính cùng chú thành phố Hà Nội là Phạm Hà Long, Trần Thanh Tùng và Trần Tuấn Vũ là em ruột của Tùng.
Vũ là đối tượng cầm đầu, cung cấp tiền để Long và Tùng hoạt động.
Sau quá trình theo dõi, công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Long trong lúc đang đi thu tiền cho vay trả góp trên đường Lê Thanh Nghị.
Khám xét nơi ở của Long, thu giữ nhiều tài liệu, sổ sách ghi chép hoạt động cho vay, giấy vay tiền và nhiều sổ hộ khẩu, căn cước công dân, bằng lái xe.
Từ tháng 2 năm 2018 đến nay.
Long đã cho rất nhiều người trên địa bàn Đà Nẵng vay với lãi suất từ 146% đến 304% một năm.
Kèm theo các gói trả góp từ 30 đến 100 ngày.
Số tiền chiếm đoạt được là gần 110 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ba đối tượng để phục vụ quá trình điều tra, làm rõ.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa triệt phá thành công nhóm đối tượng có hành vi sử dụng không gian mạng.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc do Nguyễn Trọng Tài, chú tại thị trấn Long Hải, huyện Long Điền cầm đầu.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ ngày 31 tháng 10, Nguyễn Trọng Tài nhận tài khoản cá độ bóng đá từ một người tên Long trên trang web bóng88.com.
Sau đó Tài chia tài khoản này ra thành hàng chục tài khoản nhỏ đưa cho các đối tượng Nguyên, Thường, Châu, Thanh để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Riêng Nguyễn Văn Mỹ được Tài cho góp khoảng 25% vốn.
Để cùng Tài tổ chức cá độ bóng đá, ăn chia theo tỷ lệ góp vốn. Đồng thời Mỹ giúp Tài tìm kiếm các con bạc.
Tổng số tiền đánh bạc của các đối tượng được xác định là khoảng 31,2 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng đã thu giữ một máy tính để bàn.
Sáu điện thoại di động là tăng vật mà các đối tượng sử dụng để đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Thưa quý vị khán giả, lợi dụng nhu cầu tiêu dùng của người dân đang tăng cao trong dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Thời gian này, các đối tượng đã tăng cường thực hiện các.
Vi buôn lậu, hàng lậu, hàng gian, hàng giả, hàng vi phạm pháp luật.
Ngay trong ngày hôm nay, lực lượng chức năng công an tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển 2.000 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Đáng chú ý, tại thời điểm kiểm tra, toàn bộ số hàng này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Theo đó, vào hồi 0 giờ 30 phút tại km 635 quốc độ 1A, đoạn thuộc địa phận xã Thanh Trạch.
Huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, lực lượng chức năng đã tiến hành đón dừng phương tiện ô tô tải.
Mang biển kiểm soát 29C 23598 do Nguyễn Xuân Giang, sinh năm 1984, chú tỉnh Nghệ An điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe chở 2.094 chai rượu do nước ngoài sản xuất với nhiều nhãn hiệu nổi tiếng.
Toàn bộ số hàng đều không được xuất trình hóa đơn, chứng tử, chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ước tính giá trị số hàng trên khoảng 1 tỷ đồng.
Theo điều tra, số rượu được vận chuyển từ Quảng Trị.
Ra Hà Nội để tiêu thụ. Phương tiện vận chuyển được ngụy trang tinh vi bằng xe thư báo.
Hiện công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện tăng vật để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, tại tỉnh quận Tân Bình, tp Hcm, lực lượng công an cũng đã liên tiếp phát hiện và khám phá nhiều vụ buôn bán thuốc lá ngoại nhập lậu.
Theo đó, lực lượng công an đã tiến hành khám xét tại nơi ở của đối tượng Phan Trọng Đủ, sinh năm một nghìn.
Chín trăm sáu mươi sáu tại số 18/1 Miếu Bình Đông, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân và thu giữ gần 3.000 gói thuốc lá ngoại.
Nhãn hiệu Z. Toàn bộ số thuốc lá này được bọc gói cẩn thận trong các bao ni lông lớn màu đen và cất phía sau nhà, rất khó phát hiện ra.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu, đối tượng đã không xuất trình được các hóa đơn, chứng từ để chứng minh nguồn gốc xuất xứ lô hàng này.
Đối tượng khai nhận mua số thuốc trên từ những đối tượng bán vãng lai trên các trang mạng xã hội.
Sau khi mua xong.
Y tách ra và bán cho khách mua lẻ để hưởng lời.
Trước đó, Công an quận Tân Bình cũng đã bắt quả tang Đỗ Minh Điệp, sinh năm 1989, đang vận chuyển hơn 1.500 gói thuốc lá ngoại.
Nhãn hiệu nước ngoài đi giao cho khách. Điệp không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ lô hàng trên.
Thưa quý vị, đơn hàng sụt giảm, thiếu nguyên phụ liệu sản xuất, nhiều doanh nghiệp phải cắt giảm hàng nghìn lao động thay vì tuyển người vào những tháng cuối năm.
Là tình trạng chung xảy ra tại nhiều doanh nghiệp.
Tuy nhiên cũng có nhiều ngành nghề sản xuất vẫn nỗ lực tìm kiếm những đơn hàng, nguồn vốn để duy trì sản xuất, bảo đảm đời sống cho người lao động, đặc biệt trong thời điểm cận Tết.
Anh Đỗ Trọng Trình là một công nhân chế biến thực phẩm tại Hà Nội.
Trước đây mỗi ngày, công ty anh nhận đơn đặt hàng chế biến đồ ăn cho khoảng 4.000 đến 5.000 công nhân tại các xí nghiệp.
Nhưng đến thời điểm này, ngày cao điểm, bên anh cũng chỉ nhận khoảng 1.000 đơn hàng.
Cũng rất là may mắn.
Đợt trước 1.000 suất đấy thì cũng số lượng công nhân thì cũng ở tương đương như thế này.
Bây giờ mà bị giảm suất thì bên lãnh đạo công ty cũng đã sắp xếp và cũng duy trì công nhân như thế để cho anh em được công ăn việc làm đầy đủ và cũng không bị ai mất việc.
Nên là cũng rất là may mắn có thể là giảm một chút xíu tiền tăng ca thôi.
Chứ cũng không ảnh hưởng gì nhiều về thu nhập của anh em cả, cho nên là chúng tôi cũng sẽ cố gắng.
Mọi năm, dịp này để chuẩn bị cho đơn hàng Tết, nhiều doanh nghiệp đã phải tuyển thêm 1/3.
đến 1/4 lao động thời vụ, nghĩa là cần thêm rất nhiều lao động.
Do đó, đơn đặt hàng chế biến đồ ăn cho công nhân của công ty chế biến thực phẩm này cũng tăng cao.
Nhưng năm nay, việc duy trì bộ máy lao động thường trực đã là một cố gắng rất lớn của doanh nghiệp.
Tôi là đơn vị cung cấp suất ăn công nghiệp cho đối tượng khách hàng là doanh nghiệp và trường học.
Thực ra thì cái thời điểm Covid thì cũng có ảnh hưởng, nhưng mà chưa bao giờ trong cái thời gian hoạt động của chúng tôi mà cảm thấy nó ảnh hưởng nặng nề như cái thời điểm như thế này.
Tới thời điểm này thì tôi thấy ảnh hưởng cực kỳ nặng nề.
Rất nhiều khách hàng của chúng tôi ngành may mặc và da giày hiện tại đã dừng hoạt động.
Có nghĩa là hàng nghìn cán bộ công nhân viên của khách hàng là thất nghiệp.
Vì đi đôi với việc đấy là suất ăn chúng tôi cũng không còn.
Không riêng lĩnh vực chế biến thực phẩm, tại công ty sản xuất kính chống cháy này cũng vậy, đơn hàng đã giảm từ 30 đến 40% so với những năm trước.
Tuy nhiên, bên cạnh những khó khăn, tình hình thị trường như hiện nay cũng được xem là phép thử dành cho các doanh nghiệp.
Bởi trong giai đoạn này, việc tận dụng tốt thị trường, khai thác tối đa các hiệp định thương mại sẽ là cơ hội để các doanh nghiệp bứt tốc.
Số lượng đơn hàng giảm đáng kể.
Tuy nhiên thì chúng tôi đã có những chính sách thích ứng kịp thời với dịch bệnh, cố gắng duy trì sản xuất, đảm bảo thu nhập.
Cũng như là cuộc sống, đời sống của cán bộ công nhân viên.
Để giữ chân các công nhân viên, cán bộ công nhân viên.
Ngành nghề chuyên nghiệp để duy trì sản xuất cũng như là làm cái bản lề cho cái phát triển kinh doanh năm 2023.
Ngoài sự nỗ lực của doanh nghiệp, tiết giảm chi phí sản xuất, giảm giãn giờ làm, ngày làm để giữ chân lao động.
Doanh nghiệp cũng mong các cơ quan chức năng đẩy mạnh xúc tiến thương mại và thực thi hiệu quả các chính sách hỗ trợ lãi suất.
Giãn giảm thuế để doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Đặc biệt, trong thời điểm Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Đang đến gần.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
Bộ trưởng Bộ Tài chính vừa ký ban hành chỉ thị số 03 về việc tăng cường công tác quản lý.
Điều hành và bình ổn giá trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Tài chính đề nghị theo dõi sát diễn biến kinh tế và lạm phát thế giới tác động đến Việt Nam.
Để có giải pháp ứng phó phù hợp.
Cập nhật sát tình hình cung cầu, giá cả thị trường trong nước.
Để kịp thời tham mưu các biện pháp quản lý, điều hành và bình ổn giá cả thị trường.
Nhất là trong thời điểm trước, trong và sau Tết.
Tăng cường công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Qua đó tránh để xảy ra các biến động bất thường.
Ảnh hưởng đến đời sống kinh tế xã hội.
Kiểm soát chặt chẽ việc kê khai, quyết toán thuế, công tác hoàn thuế.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết đã xác nhận slot cho các hãng hàng không Việt Nam.
Vào các khung giờ ban đêm từ 22 h đến 4 giờ của ngày kế tiếp.
Theo các tiêu chí quy định tại Thông tư 29 hướng dẫn quản lý, khai thác cảng hàng không, sân bay.
Các hãng hàng không sử dụng các slot này để khai thác các đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi đến Hà Nội, Hải Phòng, Thanh Hóa, Vinh, Quảng Bình, Huế, Đà Nẵng, Đắk Lắk.
Gia Lai, Quảng Nam, Phú Yên và Lâm Đồng.
Như vậy, số lượng chuyến bay vào khung giờ ban đêm tăng lên 204 chuyến bay mỗi ngày.
Vào giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán Quý Mão.
Ngân hàng Nhà nước vừa.
Ban hành quyết định về mức lãi suất của các ngân hàng thương mại áp dụng trong năm 2023 đối với dư nợ của các khoản vay hỗ trợ nhà ở. Theo đó, mức lãi suất của các ngân hàng thương mại áp dụng trong năm 2023 đối với dư nợ của các khoản vay hỗ trợ nhà ở là 5%.
là bốn tám một năm mức lãi suất này đã giảm hai điểm phần trăm so với năm hai nghìn mười chín và năm hai nghìn hai mươi
Thưa quý vị, còn hơn một tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán.
Nhưng không khí tại các nhà vườn ở Nhật Tân, Hà Nội đã trở nên nhộn nhịp.
Người trồng đào đang tất bật triển khai các công việc cuối cùng để chuẩn bị cho vụ Tết.
Một mùa làm ăn kinh doanh lớn nhất trong năm.